Tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công ty Cổ phần Tập đoàn Thái Bình Dương.
Tổ chức lễ khánh thành cảng quốc tế Vĩnh Tân.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự.
Cùng dự còn có đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, tỉnh Bình Thuận và nhân dân trong khu vực.
Cảng quốc tế Vĩnh Tân được đầu tư xây dựng trên phạm vi diện tích hơn 140 ha với tổng vốn đầu tư khoảng 2.300 tỷ đồng.
Cảng được đầu tư hạ tầng hiện đại, đồng bộ, công suất khai thác khoảng 8 triệu tấn một năm.
Đến nay, cảng quốc tế Vĩnh Tân đã hoàn thành đúng tiến độ và đưa vào vận hành theo quy định.
Cảng đi vào hoạt động góp phần thúc đẩy thu hút đầu tư, giải quyết nhu cầu cấp bách về vận chuyển hàng hóa.
Của các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Bình Thuận và các khu vực lân cận, tăng ngân sách địa phương.
Và tạo thêm nhiều việc làm cho người lao động.